Thưa quý vị, câu chuyện cấp giấy đi đường đang là vấn đề được nhân dân và các doanh nghiệp rất quan tâm.
Bởi qua 3 đợt giãn cách xã hội kéo dài 45 ngày mà thành phố Hà Nội đã có tới 4 lần thay đổi quyết định về giấy đi đường.
Liên quan tới vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có hướng dẫn cụ thể.
Kịp thời điều chỉnh nội dung còn bất cập trong việc cấp giấy đi đường cho các nhóm đối tượng theo quy định đã ban hành.
Không để xảy ra tình trạng người dân và doanh nghiệp phải chờ đợi kéo dài.
Không để tập trung đông người và ủn tắc giao thông, nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các chốt kiểm soát dịch.
Từ ngày 6 tháng 9, Hà Nội chính thức áp dụng chỉ thị 20 khi phân chia thành phố thành 3 vùng.
Mặc dù mới dừng lại ở việc kiểm tra tuyên truyền, hướng dẫn người dân tuân thủ các quy định mới như cập nhật giấy đi đường có mã QR.
Nhưng tại một số chốt bảo vệ vùng 1, vùng đỏ đã xảy ra tình trạng tắc nghẽn kéo dài.
Tạo ra nguy cơ lây lan dịch bệnh rất lớn khi tập trung đông người trong thời gian giãn cách.
Tối ngày 7 tháng 9.
Ban Thường vụ Thành ủy có ý kiến yêu cầu lãnh đạo thành phố điều chỉnh việc cấp và kiểm tra giấy đường phù hợp với thực tiễn.
Theo đó thì người dân tại thủ đô vẫn được phép sử dụng giấy đi đường theo mẫu cũ và mẫu mới.
Tuy nhiên, nhiều người cũng cho rằng thủ tục đăng ký phê duyệt cấp giấy đi đường mới còn khá phức tạp.
Không chỉ gây khó khăn đối với người dân mà cũng gây áp lực không nhỏ đối với các cơ quan chức năng.
Thực ra là nếu mà làm được cái giấy thứ hai thì sẽ kiểm soát được việc đi đường tốt hơn ạ.
Nhưng mà em cảm thấy là đang trong quá trình làm giấy.
Thì nó hơi vất vả. Cơ quan chủ quản.
Cơ quan chức năng của chính quyền nên nghiên cứu một cái giải pháp nào đó nó thuận tiện và nó hợp lý hơn.
Vẫn đảm bảo phòng chống dịch tốt, đồng thời cũng tạo điều kiện cho những người dân mà đủ điều kiện được lưu thông.
Để mà thụ lý cái việc này, những cơ quan như công an phường hoặc là Ủy ban nhân dân phường làm liệu có quá tải.
Trong cái việc mà xét các cái thủ tục này hay không.
Thì đây là điều tôi thực sự.
Chưa hình dung được. Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đối với thành phố Hà Nội cần khắc phục những bất cập trong việc cấp giấy đi đường.
Cũng là mong muốn của người dân tại thời điểm này.
Bởi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có 4 lần thay đổi quyết định về cấp giấy đi đường.
Khiến người dân và các doanh nghiệp rất bị động.
Theo nhiều chuyên gia, câu chuyện về giấy đi đường ở thủ đô lẽ ra không nên kéo dài.
Và không quá khó để xử lý cả về mặt kỹ thuật lẫn vấn đề quản trị.
Đây là một giải pháp chưa có tiền lệ, mà trong khi Hà Nội là một cái nơi mà tập trung dân cư rất đông.
Hàng chục triệu người với các mối quan hệ và các yêu cầu công việc đi lại rất là lớn.
Do đó là nếu chúng ta đặt mục tiêu duy nhất là cấp giấy phép chặt chẽ.
Thì nó chỉ đạt được mục tiêu đó thôi, nhưng không đạt được mục tiêu thông thoáng.
Lưu thông, vận hành và do đó là có phần cho ổn định kinh tế.
Thì với tinh thần đấy thì rõ ràng là cái việc mà chuyển quá đột ngột.
Cơ quan cấp phép, rồi thời hạn thì quá ngắn.
Trong khi cái bộ máy và cái cơ chế để cấp phép nó vẫn như cũ.
Nó tạo ra một sự bất cập.
Từ mùng 6 tháng.
Chín đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã triển khai cấp hơn 120.000 giấy đi đường cho hơn 700 doanh nghiệp.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ phục vụ nhu cầu của người dân.
Trong những ngày này, Công an thành phố Hà Nội đã liên tục tăng cường lực lượng.
Bố trí cán bộ chiến sĩ làm việc cả ngày và đêm.
Kịp thời tháo gỡ những vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong thủ tục cấp giấy đi đường theo mẫu mới.
Việc mà thu thập thông tin tài liệu đấy thì cảnh sát khu vực sẽ hướng dẫn cho các cơ quan doanh nghiệp.
Gửi các tài liệu liên quan để xét duyệt qua hệ thống email đã được thiết lập sẵn và thông báo.
Trên cơ sở các thông tin tài liệu đấy thì Ủy ban nhân dân phường sẽ xem xét.
Để thẩm định theo các nhóm được cấp giấy phép đi đường.
Cũng như là các đủ điều kiện theo các quy định của các cấp.
Chống dịch Covid-19 là nhiệm vụ chưa từng có trong tiền lệ.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng khẳng định.
Việc cấp giấy đi đường là một việc làm mới.
Cần phải tiếp tục rút kinh nghiệm và hoàn chỉnh hơn.
Chia sẻ với những khó khăn, những áp lực của chính quyền thành phố.
Nhưng người dân cũng mong muốn mỗi một quyết định đưa ra.
Sẽ được cân nhắc phù hợp với thực tiễn.
Không quá đột ngột và không gây ra sự bị động quá lớn cho nhân dân.